Hà Nội phấn đấu đến năm 2020 xây dựng 70% trường công lập đạt chuẩn quốc gia.
Đây là chỉ tiêu đặt ra trong chương trình số 04 của Thành ủy và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về tập trung giả soát và tăng cường đầu tư xây dựng trường học đạt chuẩn quốc gia.
Tại nhiều huyện khó khăn của thành phố.
Theo đó, thành phố chỉ đạo các huyện có tỷ lệ trường đạt chuẩn quốc gia còn thấp.
Nhanh chóng giả soát, tham mưu để đầu tư cơ sở vật chất.
Nghiên cứu giải quyết các bất cập về thiết kế trường lớp, quy chuẩn thẩm định hồ sơ xây dựng.
Sửa chữa trường học, quy hoạch mạng lưới trường lớp trên địa bàn.
Đảm bảo bố trí đủ diện tích đất xây dựng trường học đạt chuẩn quốc gia.
Có giải pháp bổ sung đất, phân luồng, phân tuyến tuyển sinh hợp lý, đảm bảo quy mô.